Thực hiện công điện của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An về việc cấm tàu thuyền ra khơi và ứng phó với diễn biến phức tạp của thời tiết trong đợt áp thấp nhiệt đới.
Các địa phương tỉnh Nghệ An đã chủ động triển khai các phương án phòng chống.
Theo đó đã yêu cầu các địa phương thông báo cho các chủ tàu thuyền biết vị trí hướng di chuyển của bão số 11 để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Cấm tàu thuyền ra khơi từ 7 giờ ngày 16 tháng 10, khẩn trương kêu gọi hướng dẫn tàu thuyền về nơi trú tránh an toàn.
Đến thời điểm này, 100% tàu thuyền của thị xã Hoàng Mai đều gần như nằm bờ.
Huyện Quỳnh Lưu cũng chỉ đạo các xã vùng biển thông báo tới ngư dân đang trên biển khẩn trương về cảng neo đậu, nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi đánh bắt khi thời tiết đang bất lợi.
Đồn biên phòng Quỳnh Thuận cắt cử cán bộ bám nắm địa bàn để kiểm tra tình hình ra khơi đánh bắt của ngư dân, tuyên truyền cách ứng phó cũng như đảm bảo về tài sản trên tàu.
Đến sáng 16 tháng 10, các phương tiện tàu thuyền cũng đã về nơi trú tránh an toàn.